Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC đang gấp rút lấy 500 mẫu xét nghiệm COVID-19.
Tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn do liên quan đến một ca nhiễm mới.
Theo đó, thông tin từ khu cách ly tập trung cho biết một trường hợp F1 có triệu chứng hô hấp.
Đã được lấy mẫu và đang chờ kết quả xét nghiệm.
người này là em của bệnh nhân chín nghìn chín trăm mười và bệnh nhân chín nghìn chín trăm mười một
Đang làm bảo vệ tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Trước nguy cơ dịch bệnh lây nhiễm nhanh, trong khi chờ kết quả xét nghiệm của người này.
Huyện Hóc Môn đã khẩn cấp huy động tổ chức lấy 500 mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cho ban quản lý chợ, bảo vệ và nhân viên bốc xếp đang làm việc tại chợ này.
Để hạn chế mầm bệnh lây lan.
Chợ đầu mối Hóc Môn là một trong những chợ nông sản lớn nhất.
Cũng là điểm trung chuyển cung ứng hàng thực phẩm của thành phố.
Với số lượng người giao thương và buôn bán luôn tấp nập.